Tại tỉnh Đắk Nông, từ đầu năm đến nay đã ghi nhận hơn 1.300 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
So với năm 2018, số người mắc bệnh tăng hơn 10 lần.
Các huyện Đắk Rơ Lấp, Đắk Long và Tuy Đức là những huyện có số người mắc bệnh nhiều nhất.
Ngành chức năng tỉnh Đắk Nông dự báo tình hình bệnh sốt xuất huyết nhiều khả năng sẽ còn tiếp diễn phức tạp.
Và đang tập trung phòng chống, hạn chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo chính quyền các cấp phối hợp với ngành y tế.
Thành lập kiện toàn đội xung kích diệt bọ gậy loang quăng tại các thôn bản, buôn, tổ dân phố.
Thực hiện thường xuyên một lần mỗi tuần công tác vệ sinh môi trường.
Nhất là tại các vùng có ca bệnh, vùng ổ dịch sốt xuất huyết.
Ngành y tế cũng lưu ý các cơ sở y tế phải bảo đảm đủ phương tiện, vật tư, thuốc.
trang thiết bị để sẵn sàng điều trị sớm cho các trường hợp sốt xuất huyết.